Thanh tra Bộ Tư pháp có kết luận thanh tra việc chấp hành các quy định pháp luật.
Đối với công ty cổ phần dịch vụ đấu giá Nam Sài Gòn, trụ sở tại quận 7, tp hcm.
Và Văn phòng Công chứng Mỹ Phước Bình Dương trong việc bán đấu giá dự án khu dân cư Mỹ Phước 4.
Và dự án khu dân cư Cầu Đò từng do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Thiên Phú làm chủ đầu tư.
Qua quá trình xác minh, Thanh tra Bộ Tư pháp kiến nghị Ngân hàng Nhà nước.
Tăng cường thanh tra với các chi nhánh của Agribank trong xử lý, thu hồi nợ, tránh khiếu nại tố cáo phát sinh.
Liên quan đến công tác đấu giá tài sản bảo đảm của ngân hàng.
Sở Tư pháp Bình Dương kiểm điểm trách nhiệm của Văn phòng Công chứng Mỹ Phước.
Đối với ngân hàng Agribank chi nhánh Chợ Lớn, yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm cá nhân.
Để ra tồn tại thiếu sót trong kết luận của thanh tra, đồng thời kiểm tra và có hình thức xử lý phù hợp.
Nếu có vi phạm theo quy định của ngân hàng Agribank đối với ông Nguyễn Việt Hưng.
Vừa làm trưởng phòng pháp chế, phó trưởng phòng hành chính nhân sự tại Agribank Chợ Lớn.
Vừa là cổ đông sáng lập công ty Nam Sài Gòn.
Còn đối với công ty cổ phần đấu giá Nam Sài Gòn, yêu cầu tổ chức rút kinh nghiệm.
Được biết, công ty đấu giá Nam Sài Gòn cũng là đơn vị tổ chức đấu giá khu dân cư Hòa Lân.
Vụ việc đang được Tòa án Nhân dân quận 7 thụ lý, xét xử.